Tại trụ sở Chính phủ, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thường trực Chính phủ đã họp và nghe báo cáo về tình hình kinh tế xã hội năm 2019, nhiệm vụ kế hoạch năm 2020.
Theo số liệu thống kê và dự báo thời gian tới, có khả năng hoàn thành và hoàn thành vượt mức 12 trên 12 chỉ tiêu trong năm nay.
Sau khi lắng nghe các thành viên dự họp đóng góp ý kiến, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo hoàn thiện báo cáo trình Chính phủ tại phiên họp thường kỳ tháng 8 năm 2019 tới đây, trước khi báo cáo các cơ quan thẩm quyền theo quy định.